Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa thông báo kết quả điều tra xử lý vụ án hình sự về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS, công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Và các công ty liên quan do Trịnh Văn Quyết, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC và đồng phạm thực hiện.
Quá trình điều tra đến nay có đủ căn cứ xác định trong thời gian từ ngày 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC, chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế, em gái Quyết, cùng đồng phạm thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Đối với 5 mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART thu lợi bất chính hơn 723 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định khởi tố đối với Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế.
Và 18 bị can khác về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, với mục đích chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán.
Trịnh Văn Quyết chỉ đạo thuộc cấp và các cá nhân có liên quan thực hiện lập và ký khống hồ sơ chứng từ góp vốn khống.
Làm tăng khống vốn chủ sở hữu của công ty để bán chiếm đoạt hơn 3.620 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với 4 bị can.
Gồm Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga, Hương Trần Kiều Dung, ra quyết định khởi tố bị can đối với một bị can.
Nguyễn Thiện Phú về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 28 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành kết luận điều tra vụ án hình sự và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố Trịnh Văn Quyết và đồng phạm theo quy định của pháp luật.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên vừa tuyên án đối với 33 bị cáo trong vụ khai thác hơn 3 triệu tấn than lậu.
Tại mỏ than Minh Tiến, huyện Đại Từ.
Đối với hai tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên và mua bán trái phép vật liệu nổ.
Bị cáo Châu Thị Mỹ Linh bị tuyên phạt tổng hình phạt là 19 năm tù, phạt bổ sung 200 triệu đồng.
Bị cáo Nguyễn Quang Thuyên, quản lý tại mỏ than Minh Tiến, tổng hình phạt là 18 năm tù, phạt bổ sung 50 triệu đồng.
Bị cáo Doãn Thị Định, kế toán công ty Yên Phước chịu mức án 5 năm 6 tháng tù.
Đỗ Thị Luyến, nhân viên công ty Yên Phước chịu mức án 5 năm tù.
Hai anh em là Bùi Hữu Thanh và Bùi Hữu Giang, cổ đông công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Chịu mức án lần lượt là 36 tháng tù và 42 tháng tù, mỗi bị cáo phạt bổ sung 200 triệu đồng.
Đối với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, các bị cáo nguyên là lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Gồm Nguyễn Thanh Tuấn, cựu giám đốc chịu mức án 36 tháng tù, Nguyễn Thế Giang, cựu phó giám đốc chịu mức án 42 tháng tù.
Hai bị cáo Cao Sĩ Linh, chuyên viên phòng khoáng sản và Lại Trung Hiếu, Phó Chánh Thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cùng chịu mức án 36 tháng tù. Những bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 9 tháng tù cho hưởng án treo đến 54 tháng tù giam.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt giữ băng nhóm trộm cắp tài sản, thu giữ gần 600 chậu đôn cây cảnh và các vật trang trí có giá trị cao.
Theo đó, từ vụ trộm bình gốm sứ Bát Tràng tại XQ Sử quán Đà Lạt, Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành điều tra.
Truy xét và xác định đối tượng trộm cắp là Trương Văn Thắng, 32 tuổi, trú tại huyện Lâm Hà.
Kiểm tra nơi trọ của đối tượng Thắng, cơ quan công an phát hiện tại đây có Đinh Hòa Bình, Trần Quang Huy, Bùi Văn Quân.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã đột nhập vào các căn nhà cổ, biệt thự trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Để trộm cắp chậu kiểng và nhiều vật trang trí có giá trị.
Sau đó mang về nhà trọ cất giấu hoặc bán lại cho Lê Nhật Minh là chủ nhà trọ để tiêu thụ.
Đáng chú ý các đối tượng trên đều nghiện ma túy.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản thu giữ gần 600 tăng vật gồm chậu, đôn cây cảnh và vật trang trí có giá trị khác.
Tiếp tục đợt ra quân kiểm tra vi phạm giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 20, các tổ công tác của Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra.
Phát hiện và xử lý hàng trăm trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Chỉ tính riêng trong 2 ngày từ ngày 26 tháng 10 đến ngày 28 tháng 10.
Hai tổ công tác của Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra gần 4.000 lượt phương tiện.
Qua đó phát hiện, lập biên bản xử lý 270 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó 100 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, 10 trường hợp vi phạm về ma túy.
Và đáng chú ý, trong 7 vụ tài xế xe ô tô có sử dụng chất ma túy.
Thì có tới hai vụ cả tài xế cùng với 7 người đi chung xe đều dương tính với chất ma túy.
Có dấu hiệu tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là một bịch tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Tổ công tác đã bàn giao cho cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thời gian vừa qua, đoàn kiểm tra liên ngành tại các địa phương đã thực hiện kiểm tra.
Tại hàng loạt nhà ở nhiều căn hộ và nhà cho thuê trọ.
Qua đó góp phần tuyên truyền, nâng cao ý thức phòng chống cháy nổ cho người dân.
Ghi nhận tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, đây là địa bàn du lịch trọng điểm.
Ngày càng có nhiều loại hình căn hộ cho thuê mọc lên để đáp ứng nhu cầu của người dân và du khách.
Mật độ người ở cao, tuy nhiên công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại những căn hộ này vẫn còn nhiều bất cập.
Đầu báo cháy không hoạt động, trung tâm báo cháy gặp sự cố, để các vật dụng cản trở lối thoát nạn.
Thang thoát nạn không đảm bảo quy định.
Chủ cơ sở không thành lập đội phòng cháy chữa cháy cơ sở, không có hồ sơ theo dõi.
Quản lý công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Không xây dựng phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo quy định.
Đó là thực trạng.
Đoàn kiểm tra liên ngành của Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang.
Ghi nhận tại căn hộ Penthouse trên đường Biệt Thự, phường Tân Lập, thành phố Nha Trang.
Căn hộ này có quy mô 7 tầng với 10 phòng cho thuê.
Tuy nhiên, công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hiện tồn tại khá nhiều bất cập. Mấy anh nhắc nhở em về hệ thống báo cháy hiện tại là nó vẫn đang bị trục trặc, chưa có hoạt động tốt, phải khắc phục về tình trạng về lối thoát hiểm cũng như là hành lang giữa các tầng là phải để thông thoáng, không để có vật cản. Rồi về bình chữa cháy thì hiện tại vẫn còn đang còn thiếu, về mỗi tầng hai bình là chưa đảm bảo. Cái đầu báo cháy thì có một số đầu chưa.